Trước dự báo tình trạng khô hạn sẽ gai gắt hơn trong thời gian tới.
Tỉnh Bình Định đã chủ động triển khai các giải pháp sản xuất vụ hè thu phù hợp với điều kiện thiếu nước tưới.
Ghi nhận sau tại xã Cát Tài, huyện Phù Cát, đây là địa phương đi đầu trong chuyển đổi diện tích trồng lúa thiếu nước tưới.
Sang sản xuất cây trồng cạn và chủ lực là cây lạc.
Vụ hè thu năm 2020, xã Cát Tài chủ trương chuyển hơn 250 ha đất trồng lúa thiếu nước sang trồng cây lạc.
Đây là loại cây trồng cần ít nước tưới, chi phí sản xuất thấp nhưng hiệu quả kinh tế cao gấp 3 lần so với cây lúa trên cùng diện tích.
Vụ đông xuân năm 2019-2020, mỗi hectare trồng lạc cho thu nhập 100 triệu đồng. Hè tôi làm đa số là đậu phộng. Ruộng mà họ thiếu nước chút đỉnh là chuyển làm đậu hè cho cái đậu.
Thực hiện chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng và mùa vụ nói chung, chuyển đổi diện tích lúa thiếu nước tưới sang cây trồng cạn nói riêng.
Nhiều năm qua, xã Cát Tài đã đưa cây lạc vào gieo trồng.
Do thích nghi với điều kiện khí hậu và đất đai ở địa phương nên loại cây trồng này cho năng suất cao, giá cả ổn định, giá trị sản xuất mỗi hecta trồng lạc đạt gần gấp đôi so với trồng lúa. Tài chỉ đạo tập trung bà con vận động tuyên truyền nhân dân là chuyển đổi cơ cấu trồng từ sản xuất 3 vụ lúa chuyển sang hai vụ lúa một vụ màu, và đặc biệt là chuyển sang cây đậu phộng. Hôm nay có một cái mô hình là cái sản xuất giữa cây lạc vừa phối hợp giữa trung tâm khuyến nông của tỉnh mà sản xuất ở này ta. Hiện nay bà con đang là canh tác là xuống giống. Đó là một mô hình rất, rất hiệu quả trên đất.
Qua mô hình này cho thấy người nông dân sẵn sàng chuyển đổi cây trồng theo chủ trương chung nhằm thích ứng với điều kiện hạn hán, bảo đảm lợi ích thiết thực cho bà con nông dân.